Bệnh viện hồi sức COVID-19 thành phố Thủ Đức tại Bệnh viện Ung Bướu.
Thành phố Hồ Chí Minh cơ sở 2, nơi đang điều trị cho hàng trăm bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch từ các
Bệnh viện tuyến dưới chuyển lên. Trong số các y bác sĩ đang làm việc tại đây, có một người vô cùng.
Đặc biệt, đó chính là cử nhân vật lý trị liệu Trương Văn Hiền của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Trong những ngày chạy đua giành giật sự sống cho bệnh nhân Covid-19, anh Trương Văn Hiền không may.
Nhiễm SARS-CoV-2 và trở thành F0. Thế nhưng, thay vì nghỉ ngơi điều trị với trách nhiệm của một
Bác sĩ khoác trên mình chiếc áo blue trắng, anh đã lựa chọn xin được ở lại để tiếp tục chăm sóc.
Bệnh nhân, san sẻ gánh nặng với đồng nghiệp. Và rồi anh trở thành một bác sĩ đặc biệt tại đây.
Với tên gọi Bác sĩ F0. Tại vì khi mình bắt đầu mình phát.
nên lúc ngủ bình thường thì mình sinh ra sinh ra để phục vụ nếu mình nằm ở trong đó thì mình
Trải qua được một tuần thì mình sinh ra để phục vụ, chứ mình nếu mình nằm ở trong đó, mình đấy người vận động mà lúc nào cũng vận động, một ngày mình có thể là 5-7 cây số, nhưng mà vô đó mình.
Nằm một chỗ thì mình cảm thấy nó rất là phí. Thành thử ra mình tình nguyện ra để mình làm.
Nhu cầu của bệnh nhân, nhu cầu vật lý trị liệu rất là nhiều, nhưng mà cái lực lượng của Chợ Rẫy cử.
Ra đây chỉ có 3 người thôi. Thì với là kèm theo mấy sinh viên của trường Đại học Hồng Bàng thì bệnh nhân nó rất là cần nhiều mà.
Cuối cùng không có ai hết.
Không có lực lượng.
Thành thử ra là mình ra để hỗ trợ mấy bạn.
Hỗ trợ bệnh nhân phục hồi tốt hơn.
Tại vì cái nhu cầu của vật lý trị liệu.
Ngoài cái điều trị triệu chứng của cái bệnh nhân Covid á.
Thì nhu cầu vật lý trị liệu rất là cao.
Thành thử ra là mình tình nguyện.
Tình nguyện đi ra để phục vụ cho bệnh nhân tốt hơn.
Trước đây mình là người bình thường.
Thì mình vô mình gặp F0.
Thì mình cảm thấy rụt rè.
Cảm thấy mình lo sợ.
Mình có thể mình bị nhiễm bất cứ lúc nào.
Nhưng mà sau khi mình bị nhiễm rồi á.
Mình cảm thấy bình thường lắm.
Cái cảm giác mình tiếp xúc F0 bình thường.
Giống như người mình.
Giống như mình vậy đó.
Không có cảm giác gì sợ sệt.
Mình thấy mình tiếp xúc bệnh nhân nó tự tin hơn nữa.
Thật sự lúc đầu mà mới ra.
Mà nói ba người mà số lượng bệnh.
Rất là hoang mang.
Không biết sao mình làm hết.
Nhưng mà lúc đó thì cũng định thần lại.
Là cái bệnh nào mà cần thiết.
Có nghĩa là mấy mấy bệnh nhân nào.
Mà có khả năng hồi phục nhanh á.
Thì mình sẽ giúp giải quyết sớm hơn.
Rồi sau đó thì.
Có sinh viên đồ theo.
Hiện tại bây giờ nó có 6 bạn ở ngoài Bắc vào.
Với 6 bạn bên sinh viên bên Hồng Bàng.
Thì nó đã cải thiện lực lượng.
Nó cũng khoảng mười mấy người.
Với lượng bệnh thì trung bình mỗi người khoảng 20 ca.
Ca một ngày.
Rồi hít chậm thôi.
Rồi thở lại bình thường, thở lại bình.
Chứ bữa nay tập rồi thấy sao?
Thấy khỏe không?
hiện tại bây giờ thấy sao
Thấy sao?
Khỏe mà lâu lâu nó quặn lên.
Lâu lâu nó quặn lên.
Công việc của mình ở đây là.
Chia ra ba cái trường hợp.
Trường hợp là hỗ trợ hô hấp cho bệnh nhân thở máy.
Trường hợp thứ hai là thở máy liều cao.
Thứ ba là thở oxy.
Thì mình giúp cho bệnh nhân tống đãi.
Cái trường hợp thứ nhất thở máy.
Giúp cho bệnh nhân đào thải cái đàm nhớt.
Trong trường hợp đó nếu mà mình đào thải được tốt.
Thì sẽ sớm cây máy.
Trường hợp thứ hai.
Bệnh nhân mà thở cái dòng máy liều cao á.
Thì cái đó là nó giữa.
Ranh giới giữa thở máy với thở cái oxy.
Thành thử là mình giúp cái.
Ngăn được cái trường hợp đó.
Thì mình đưa ra cho bệnh nhân thở oxy.
Thì sẽ ra mau xuất viện hơn.
Hiện tại bây giờ nói thiệt là chưa có báo cho gia đình.
Cứ nghĩ là mình người bình thường.
Mỗi lần mà gọi điện hay là.
Video call thì mình mặc đồ bình thường.
Tại vì mình không có thấy gì.
Cái cảm giác là mình bệnh.
Thành thử ra không có báo người nhà mình trở thành F0.

thành thử anh đánh cau
thành th improve
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại